Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 30 tháng 10, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Quỹ Phát triển Khoa học và Công nghệ thành phố.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố theo dõi và chỉ đạo.
Trong phần làm thủ tục phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hoãn phiên tòa để tiến hành xác minh tình trạng sức khỏe của Nguyễn Quốc Thái.
Khi bị cáo này tiếp tục vắng mặt do nhập viện, hội đồng xét xử hội ý và quyết định vẫn xét xử vụ án.
Cựu giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Phan Minh Tân và năm thuộc cấp bị truy tố vì có hành vi vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công.
Gây hậu quả nghiêm trọng, làm thiệt hại hơn 22,6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng vào tháng 8 năm 2009, Nguyễn Trọng Vũ, giám đốc công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng.
Có công văn gửi Sở Khoa học và Công nghệ tp Hcm đề nghị hỗ trợ kinh phí từ ngân sách sự nghiệp khoa học với số tiền 5,1 tỷ đồng.
Để thực hiện dự án 1 và được ông Phan Minh Tân đồng ý thông qua với mức hỗ trợ 4,9 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau đó không hoàn thành dự án, gây thiệt hại gần 3,2 tỷ đồng.
Song song đó, Nguyễn Trọng Vũ tiếp tục vay 10 tỷ đồng để thực hiện dự án 2 và được chấp thuận.
Tuy nhiên, sau khi nhận giải ngân đợt 3 vào tháng 5 năm 2011, Vũ bỏ trốn về Mỹ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin phiên xét xử trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố áp dụng biện pháp.
Ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Thanh Đại, 51 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi nuôi nhốt động vật thuộc danh mục loài nguy.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp long khánh đã ra quyết định khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn các bản tin tiếp theo trên truyền hình công an tp long khánh
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp long khánh đã ra quyết định khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn các bản tin tiếp theo trên truyền hình công an